Ngày 26 tháng 1, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Trị trong năm qua.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, năm 2018 là năm bản lề trong thực hiện nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, Quảng Trị cần nhìn nhận, đánh giá lại các chỉ tiêu đề ra.
Để có giải pháp thực hiện các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội trong những năm tiếp theo.
Đồng chí lưu ý, trong công tác xây dựng Đảng cần quan tâm chỉ đạo đổi mới hơn nữa công tác tuyên giáo.
Nhân dịp này, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã đến dâng hương dâng hoa.
Tại đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị và thả hoa trên dòng sông Thạch Hãn.
Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.